Liên tiếp trong những tháng trở lại đây, vườn cây ăn quả của nhiều hộ dân ở thôn Bình Cam 1, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bất ngờ bị kẻ xấu chặt hạ, khiến người dân nơi đây vô cùng hoang mang và lo lắng.
Mới đây nhất vào ngày 11 tháng 8, vườn cây ăn quả của gia đình bà Nguyễn Thị Mức, thôn Bình Ca 1, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn.
Đã bị kẻ xấu chặt hạ, phá hoại mất 54 cây, trong đó có 42 cây bưởi da xanh, 8 cây bưởi soi hà, 4 cây cam vinh.
Đến thời điểm bị phá hoại, vườn cây đã được hơn một năm tuổi với chiều cao trung bình khoảng 1 mét.
Sáng ra thì có một người cùng xóm, người ta sáng sớm người ta chạy vào nhà người ta gọi là vườn cây của nhà anh chị người ta chặt hết rồi, anh chị ra mà xem. Thì vợ chồng tôi ra thì đã thấy cây chặt hết. Đấy, thì chúng tôi cũng báo trưởng thôn, phó thôn đến hiện trường để kiểm tra cái cây của tôi nó bị phá hại. Còn đối tượng mà chặt của gia đình thì chúng tôi cũng không phát hiện ra là ai. Trong một cái đêm đấy thì nó phá hại thì chúng tôi cũng không biết.
Không chỉ gia đình bà Mức mà gia đình bà Lê Thị Nga, thôn Bình Ca 1, xã Tứ Quận cũng bị kẻ xấu chặt phá.
Vườn bưởi hơn 3 năm tuổi đã bắt đầu cho những quả đầu tiên thì bất ngờ bị kẻ xấu chặt hạ.
Bao vốn liếng đổ vào vườn cây giờ đây mất trắng khiến gia đình bà điêu đứng.
Cách đây là 3 tháng rồi, lại bị nó chặt mất khoảng 64 cân cây bưởi, tuổi của nó là 35.
Đang bắt đầu bói rồi.
Mong muốn cho cơ quan chức năng tìm ra cho rõ mọi việc, sự việc cho nó rõ ai đi phá hoại.
Chỉ muốn như thế thôi.
Việc liên tiếp xảy ra các vụ chặt phá cây ăn quả tại địa bàn thôn Bình Ca 1, xã Tứ Quận.
Khiến nhiều người dân hoang mang, lo sợ.
Khi muốn chuyển đổi một số diện tích từ trồng cỏ voi sang trồng cây ăn quả để tăng thu nhập.
Nhưng trước tình hình phá hoại trên, người dân rất hoang mang, không dám trồng cây phát triển kinh tế.
Từ đầu năm.
Đến giờ thì có xảy ra một số trường hợp là phá hủy hoại hoa màu của nhân dân.
Những đối tượng phá hoại này thì nguyên nhân thì cũng vẫn là do sự mâu thuẫn giữa các gia đình của trong thôn.
Chúng tôi cũng triển khai một số vấn đề ở trong thôn như là tuyên truyền nhân dân, xây dựng cái sự đoàn kết trong thôn bản.
Cũng tăng cường về như bên dân quân là cũng đi tuần tra kiểm tra ban đêm.
Nhưng mà cũng không hạn chế được.
Lãnh đạo xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn cho biết, Ủy ban nhân dân xã đã cho lực lượng công an xuống nắm tình hình.
Đồng thời báo cáo lên công an huyện Yên Sơn và các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ vụ việc.